Cá lên chợ đầu mối đầy ắp người mua. Có thể nói, việc người dân không còn hoang mang về thông tin nước mắm nhiễm arsen vượt ngưỡng.
Đã khiến nghề làm nước mắm cũng như đánh bắt cá nơi đây trở lại bình thường.
Từ khi có thông tin là nước mắm không nhiễm độc là ta vẫn ăn uống là bình thường, không có vấn đề gì xảy ra.
Mới chỉ cách đây một tuần, khi Hiệp hội Tiêu chuẩn và Bảo vệ người tiêu dùng đưa ra thông tin hàng loạt loại nước mắm nhiễm arsen vượt ngưỡng.
Cả người làm nước mắm lẫn ngư dân đều chịu ảnh hưởng nghiêm trọng.
Trong nhà con cá bán được giá mà không thể bán được chị ạ.
Thậm chí vô nhà này họ bảo là nước mắm không bán được, cũng chẳng không thể mua.
Rồi những con cá người ta đi chợ để mua về ăn là họ cũng nói là chợ này không bán được.
Họ không ăn cho ăn họ sợ nhiễm độc. Khổ lắm, người dân đi về khổ cực kỳ chị ạ.
Với sự chỉ đạo từ Thủ tướng Chính phủ, sự vào cuộc kịp thời của Bộ Y tế và các cơ quan liên quan.
Thiệt hại đối với ngành sản xuất nước mắm truyền thống cũng như đối với hàng vạn ngư dân bám biển đã được giảm thiểu.
Người làm nước mắm truyền thống tin tưởng những sản phẩm của họ lại được người dân đón nhận rộng rãi.
Đại chúng sẽ nhìn ra được một sự thật, và chính cái sự thật đó để củng cố trở lại cho những người làm chân chính, làm truyền thống.
Một tuần sau khi Bộ Y tế công bố thông tin 100% mẫu nước mắm được kiểm nghiệm đều an toàn.
Hoạt động của các cơ sở sản xuất nước mắm theo phương thức truyền thống đã nhộn nhịp trở lại.
Những mẻ cá mới lại được nhập về, ướp chượp, nén lại, chờ cho ra những giọt nước mắm đậm đà.
Như bao đời nay vẫn vậy.
Với 64% số người được khảo sát đã mua ít nhất một sản phẩm hoặc dịch vụ bằng thiết bị di động trong vòng 6 tháng qua.
Việt Nam đã vươn lên trở thành một trong những nước có tỷ lệ mua sắm trực tuyến cao nhất thế giới.
Đó là thông tin được đưa ra tại hội thảo định hướng phát triển thương mại điện tử giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Vừa diễn ra sáng nay tại Bộ Công Thương.
Theo lãnh đạo Bộ Công Thương.
Thương mại điện tử Việt Nam đã có bước tăng trưởng mạnh mẽ trong thời gian qua.
Đặc biệt với hình thức mua sắm trực tuyến qua thiết bị di động.
Bên cạnh đó, các diễn giả, đại biểu cũng chỉ ra điểm hạn chế cơ bản là dịch vụ chuyển phát và hoàn tất đơn hàng ở Việt Nam.
Chưa theo kịp xu hướng phát triển mạnh mẽ của thương mại điện tử.
Từ đó các diễn giả cho rằng trong thời gian tới.
Cần có sự hợp tác chặt chẽ giữa các doanh nghiệp bán hàng trực tuyến với các doanh nghiệp hoàn tất đơn hàng.
Theo hướng chuyên môn hóa nhằm đưa ra các dịch vụ bán hàng thuận tiện hơn cho người mua.
Và thúc đẩy thương mại điện tử phát triển mạnh hơn.
Sáng nay, Cổng Thông tin Điện tử Chính phủ đã tổ chức tọa đàm trực tuyến về vấn đề điều chỉnh tuổi nghỉ hưu.
Tại buổi tọa đàm, ông Phạm Minh Huân, Thứ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết.
Liên quan đến phương án điều chỉnh tuổi nghỉ hưu, chắc chắn khi trình phương án sẽ phải đánh giá rất kỹ.
Theo đó, khi vừa phải lo hơn 1 triệu việc làm.
Cho người đến tuổi lao động mỗi năm, vừa phải sử dụng được lao động có trình độ chuyên môn kỹ thuật.
Có kinh nghiệm thì yêu cầu đặt ra là phải thay đổi đội ngũ lao động trong khu vực công chức.
Bày tỏ quan điểm tại buổi tọa đàm, Phó Chủ nhiệm Ủy ban các vấn đề xã hội của Quốc hội Bùi Sỹ Lợi nhấn mạnh.
Bài toán tuổi nghỉ hưu liên quan rất nhiều đến các yếu tố xã hội.
Tăng tuổi nghỉ hưu là xu hướng chung của nhiều nước.
Nhưng nó sẽ tác động trực tiếp đến thị trường lao động, việc làm.
Sức khỏe của người dân, chính sách an sinh xã hội và cả công tác cán bộ.
Ông Lợi cũng chia sẻ thêm, Việt Nam là thị trường lao động đang sung sức.
Việc điều chỉnh tuổi nghỉ hưu phải tính toán để sao cho.
Không lãng phí chất xám và lãng phí nhân lực chất lượng cao.
Nhưng cũng đừng bỏ đi lượng lao động sung sức được đào tạo chuyên môn kỹ thuật.
6 tháng đầu năm vẫn có tới 191.000 sinh viên tốt nghiệp mới ra trường chưa có việc làm.
Đây là vấn đề xã hội cần được lưu tâm.
Đó là tình trạng chạy chức, chạy quyền, chạy luân chuyển.
Là sự suy thoái về đạo đức của những người dùng quyền lực để vun vén cho lợi ích cá nhân và lợi ích nhóm.
Rõ ràng tới đây đặt ra vấn đề là cần cơ chế kiểm soát quyền lực để chống suy thoái.
Học vận hành tàu biển thì được tuyển vào chăm sóc người tâm thần.
Chỉ 3 tháng sau khi tuyển dụng đã được bổ nhiệm làm Phó Chánh Thanh tra Sở.
Đây là câu chuyện có thật ở một đơn vị có tổng số biên chế là 46 người.
thì có tới bốn mươi bốn
44 người làm cán bộ lãnh đạo, đó là Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Hải Dương.
Hầu hết các phòng của sở này đều có trưởng phòng và 4 đến 5 phó phòng.
Thực tế này khiến dư luận hoàn toàn có quyền được đặt ra câu hỏi.
Đằng sau việc đề bạt, bổ nhiệm, tuyển dụng tràn lan ở địa phương này là gì?
Đây là một biểu hiện kéo bè kéo cánh.
Biểu hiện ở lợi ích nhóm.
Biểu hiện ở cuộc đấu tranh không đủ khí lực để.
Nói thì lại sợ mất quyền, mất chức, mất chỗ ngồi, giảm lương bổng, người ta đưa mình ra.
Đấy là biểu hiện của bè phái đấy.
Tôi cho đấy là một cái sự mà lách luật, lách quy trình, chứ không phải là quy trình, không làm đúng quy trình.
Lãnh đạo cấp cơ sở mà là tỉnh ủy viên là hiểu rất rõ về công tác cán bộ mà tại sao làm như thế, đúng không?
Thì chắc chắn là cố ý chứ không thể không biết.
Đây là một cái sai lầm rất lớn của cái lãnh đạo sở ở Hải Dương cũng như là cái ban tổ chức tỉnh ủy ở đấy.
Trước những bức xúc của nhân dân, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có công văn.
Giao Bộ Nội vụ thực hiện thanh tra công vụ tại Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Hải Dương.
Để làm rõ sự việc mà báo chí phản ánh liên quan đến việc bổ nhiệm, đề bạt công chức tràn lan.
Chỉ đạo của Thủ tướng được nhân dân đồng tình, cho thấy quyết tâm cao của cả hệ thống chính trị.
Trong việc chống suy thoái bằng những việc làm cụ thể.
Nhiều ý kiến cho rằng nếu so sánh vụ việc của nguyên Bộ trưởng Bộ Công Thương Vũ Huy Hoàng.
Với vụ việc ở tỉnh Hải Dương, dù cấp độ và mức độ nghiêm trọng khác nhau.
Nhưng cũng đều cần xử lý nghiêm minh.
Cụ thể là thu hồi, hủy bỏ các quyết định sai trái trong công tác cán bộ của người đứng đầu.

Phải chịu trách nhiệm vì ban tổ chức Tỉnh ủy là cái nơi mà đề ra cái phương hướng cũng như là chịu trách nhiệm của bộ máy cán bộ trong tỉnh.
Mà để xảy ra chuyện này chứng tỏ ban tổ chức tỉnh ủy đã thiếu kiểm tra, thiếu giám sát.
Cho nên mới xảy ra những chuyện như vậy.
Dù chưa có kết luận chính xác về vụ việc này, nhưng phần lớn các ý kiến đều cho rằng.
Đã đến lúc cần phải nhốt quyền lực trong lồng cơ chế để ngăn chặn suy thoái.
Như cách nói của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Ở góc độ quản lý, nhiều chuyên gia cho rằng cần có sự phối hợp.
Của ba yếu tố, gồm ra soát những kẽ hở trong quy trình, kiểm tra những cá nhân tham gia thực thi.
Và giám sát các cơ quan thanh kiểm tra, yếu tố mấu chốt nhất vẫn là phải làm nghiêm từ trên xuống dưới.
Ở đây nó có hai vấn đề, tức là giữa chủ quan và khách quan.
Khách quan đấy là những cái quy chế và những cái quy định của cơ quan nhà nước.
Trong đó có vấn đề về bổ nhiệm cán bộ hay là công nhân viên chức.
Tuyển dụng công nhân viên chức.
Nếu chúng ta làm chặt chẽ, làm đúng thì nó cũng sẽ hạn chế được rất nhiều những cái chuyện lạm dụng quyền lực.
Vế chủ quan thứ hai, muốn nói chủ quan đó là vấn đề lạm dụng quyền lực.
Khi người ta đã có một cái quyền lực nhất định thì người ta sẽ lạm dụng.
Và chúng ta chỗ này chưa khống chế một cách tốt.
Chưa đảm bảo cái việc kiểm tra, kiểm soát được một cách chặt chẽ, nghiêm minh từ trên xuống dưới.
Tôi cũng cho rằng nó cũng có cái vấn đề là từ trên xuống dưới nữa.
Ở trên mà mình làm không nghiêm thì cấp tỉnh làm không nghiêm thì cấp dưới cũng sẽ không nghiêm.
Mà trung ương mà làm chưa được một cách mạnh dạn, mạnh bạo, quyết liệt thì ở dưới khó quyết liệt lắm.
Đã có nhiều bài học đau xót rút ra từ những vụ việc tiêu cực trong thời gian gần đây liên quan đến công tác cán bộ.
Từ đó đặt ra những yêu cầu mới bức thiết hơn, đòi hỏi cần phải có những công cụ mới.
Hiệu quả hơn nhằm ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái.
Trong đó có tình trạng loạn bổ nhiệm.
Tới đây, khi nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 được ban hành.
Sẽ là cơ sở thực hiện nhiệm vụ xây dựng chỉnh đốn Đảng một cách kiên trì và kiên quyết.
Mời quý vị đến với những tin tức quốc tế.
Anh kêu gọi Pháp bảo vệ số trẻ em tị nạn còn lại ở Calais.
Liên Hợp Quốc thông qua dự thảo nghị quyết về đàm phán giải trừ vũ khí hạt nhân.
Chính phủ Anh kêu gọi Pháp cần phải bảo vệ số trẻ em vị thành niên tị nạn tại các khu lán trại Calais của Pháp.
Sau khi Pháp có quyết định tiến hành phá rỡ toàn bộ khu trại tị nạn này.
Và cho đến nay, chiến dịch giải tỏa cơ bản đã được hoàn tất.
Chính phủ Anh kêu gọi Pháp cần phải bảo vệ số trẻ vị thành niên tị nạn vẫn đang bị mắc kẹt.
Ở thành phố Calais, phía bắc nước Pháp.
Sau khi nhà chức trách nước này tiến hành phá dỡ toàn bộ khu lán trại tạm bợ Jungle tại Calais.
Đồng thời nhấn mạnh các trung tâm đặc biệt được xây dựng trên toàn nước Pháp.
Để bảo đảm việc đón nhận số trẻ vị thành niên trên.
Ngay sau đó, Pháp nhấn mạnh Paris luôn tuân thủ các cam kết quốc tế của mình.
Và mong muốn Anh nhanh chóng đón nhận những trẻ vị thành niên tị nạn này.
Theo thông báo, chiến dịch giải tỏa khu jungle được tiến hành nhanh hơn dự kiến.
Và cơ bản đã hoàn tất vào chiều ngày 26 tháng 10 vừa qua.
Chuyển trên 6.000 người đến 450 trung tâm tiếp nhận trên toàn nước Pháp.
Bao gồm cả 1.451 trẻ vị thành niên.
Trong khi đó, Anh chỉ chấp nhận 274 trẻ vị thành niên tị nạn không có người thân đi cùng.
Ủy ban thứ nhất về giải trừ quân bị của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Vừa thông qua một dự thảo nghị quyết mới.
Theo đó, lần đầu tiên kêu gọi các nước bắt đầu đàm phán về việc cấm vũ khí hạt nhân vào năm 2015.
Nghị quyết này do Áo, Ireland, Mexico, Nigeria, Nam Phi và Brazil đề xuất.
Đã được thông qua với 123 phiếu thuận, 38 phiếu chống và 16 phiếu trắng.
Nghị quyết không có tính ràng buộc pháp lý này kêu gọi các nước tổ chức đàm phán.
Bắt đầu từ tháng 3 năm 2017 tại New York nhằm đạt được một hiệp ước mới cấm vũ khí hạt nhân.
Khi viện dẫn các quan ngại sâu sắc về những thảm họa nhân đạo do việc sử dụng vũ khí hạt nhân gây nên.
Việc thông qua được nghị quyết trên diễn ra sau khi đã vấp phải rất nhiều khó khăn.
Khi 4 trong số 5 cường quốc hạt nhân là Anh, Pháp, Nga và Mỹ đã bỏ phiếu chống.
Trong khi Trung Quốc bỏ phiếu trắng cùng với Ấn Độ và Pakistan.
Nhật Bản cùng với Hàn Quốc lại nằm trong số các nước bỏ phiếu chống lại bản nghị quyết.
Theo các nguồn tin an ninh cho biết, 5 thành viên thuộc lực lượng an ninh Thổ Nhĩ Kỳ và 5 tay súng.
Người Quốc đã thiệt mạng trong các vụ đụng độ và bạo lực xảy ra tại miền đông nam nước này.
Trong bối cảnh bạo lực bùng phát sau khi cảnh sát bắt giữ hai thị trưởng thành phố Diyarbakir.
Theo nguồn tin trên, hai binh lính thiệt mạng trong một vụ đụng độ gần thị trấn Hani.
ngoại ô Diyarbakir.
Vụ đấu súng xảy ra gần huyện Kukoka, giáp biên giới với Iraq, khiến một lính chính phủ và 5 tay súng người quốc tử vong.
Trong khi đó, một quân nhân khác trở thành nạn nhân của chất nổ tự chế tại thành phố Bingöl.
Cách Diyarbakir 140 km về phía bắc.
Còn một người thuộc lực lượng dân quân ủng hộ chính phủ bị sát hại tại tỉnh Batman.
Phía đông nam vùng Anatolia của Thổ Nhĩ Kỳ.
Bạo lực liên tục leo thang tại miền đông nam Thổ Nhĩ Kỳ trong 15 tháng qua.
Sau khi thỏa thuận ngừng bắn giữa chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ và Đảng Công nhân Người Quốc PKK bị phá vỡ.
Truyền thông nhà nước Myanmar đưa tin, nước này hiện đã ghi nhận trường hợp đầu tiên nhiễm virus Zika.
Bệnh nhân là một phụ nữ nước ngoài, 32 tuổi, đang mang thai, hiện sống ở thành phố Yangon.
Theo Bộ Y tế và Thể thao Myanmar, các cơ quan chức năng đã xác nhận người phụ nữ trên nhiễm virus Zika.
Sau khi tiến hành xét nghiệm.
Hiện giới chức Myanmar đang tăng cường nỗ lực.
Nhằm ngăn chặn và kiểm soát lây nhiễm virus Zika.
Chưa có thông tin thêm nào được công bố.
Virus Zika đã lây lan tại khu vực châu Á trong những tháng gần đây.
Với ít nhất 19 quốc gia và vùng lãnh thổ có ghi nhận ca nhiễm loại virus này.
Mới đây, một báo cáo của Liên Hợp Quốc đã cảnh báo khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Có nguy cơ ghi nhận nhiều ca nhiễm mới và khả năng bùng phát dịch Zika.
Hơn 300 trường hợp nhiễm virus Zika đã được ghi nhận tại Thái Lan, nước láng giềng của Myanmar.
Trong khi Singapore cũng xác định ít nhất 400 ca nhiễm virus Zika.
Tổng thống Venezuela Nicolas Maduro vừa đưa ra quyết định tăng mức lương tối thiểu lên 40%.
Các chuyên gia cho rằng quyết định tăng lương tối thiểu cũng chỉ bù đắp được phần nào.
Tình trạng lạm phát tại quốc gia Nam Mỹ này.
Như vậy, mức lương tối thiểu sẽ tăng lên khoảng 67 đô la một tháng.
Đã bao gồm cả các khoản trợ cấp thực phẩm.
Chỉ một ngày trước đó, một cuộc biểu tình lớn đã nổ ra tại nhiều thành phố của Venezuela.

Lực lên nhà cầm quyền trước tình trạng kinh tế yếu kém và bế tắc chính trị hiện nay.
Đây là lần tăng lương tối thiểu thứ tư trong năm nay trước bối cảnh lạm phát của Venezuela.
Đã tăng vọt lên mức ba con số do ảnh hưởng nghiêm trọng từ việc giá dầu thế giới lao dốc.
Khiến sản lượng dầu xuất khẩu của Venezuela bị ngưng trệ.
Chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.